Liên quan đến vụ một thi thể bị sát hại, phân xác ném trên sông Hồng, nạn nhân được xác định là Hồ Yến Nhi, sinh năm 2006, trú ở quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Như truyền hình Công an Nhân dân đưa tin, Công an thành phố Hà Nội đã bắt đối tượng Tạ Duy Khanh, sinh năm 1985, quê ở Thái Bình, là đối tượng đã sát hại cô gái trên rồi phân xác ném xuống sông Hồng.
Theo cơ quan công an, gia đình đã thử ADN và nhận xác, dự định hỏa táng rồi gửi lên chùa ở quê Bắc Ninh.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 10, Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo người dân phát hiện xác nữ giới trợ giấu trong bao tải trôi trên sông Hồng thuộc địa bàn huyện Gia Lâm.
Sau gần 2 ngày tích cực điều tra, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Tạ Duy Khanh. Khanh được xác định là bạn trai của nạn nhân.
Vận chuyển 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg, Nguyễn Duy Phương, 25 tuổi, trú xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Phương đã móc nối với một số đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại các tỉnh miền Trung.
Và sẽ thuê xe ô tô để vận chuyển số lượng lớn ma túy vào địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng đã bị bắt quả tang khi đang thuê xe ô tô vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg.
Tại km số 94 400, trạm thu phí cao tốc Dầu Giây, Phan Thiết, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Phương để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Bích Trâm, 44 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố.
Buôn Ma Thuột. Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 16 chiếc điện thoại di động cùng nhiều tài liệu.
Tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề. Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Và có 25 đối tượng tham gia. Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 10 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc qua mạng Internet vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi bắt quả tang 13 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng internet.
Tại một quán cà phê trên địa bàn ấp Thạnh Hưng 1, xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 14 điện thoại di động, số tiền gần 35 triệu đồng cùng một số tang vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt một người phụ nữ tát nữ nhân viên công ty môi trường số tiền 6,5 triệu đồng.
Theo đó, người phụ nữ này bị phạt về hành vi cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Nhưng không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 10 tháng 10, một nhân viên phòng kinh doanh công ty cổ phần đô thị và môi trường Đắk Lắk cùng với ba công nhân đến đường Lý Thái Tổ, phường Tân An thực hiện công việc cắt tỉa, nâng tán cây xanh.
Lúc này người phụ nữ là chủ nhà trước gốc cây đã có hành vi xúc phạm, ngăn cản việc cắt tỉa và lao vào tát mạnh vào mặt nữ nhân viên trên.
Bên cạnh đó, người phụ nữ còn níu thùng xe chuyên dùng để cắt cây, đứng phía dưới không cho công nhân ném cảnh.

khi tôi thấy hai đối tượng kia bị bắt tôi đã bỏ trốn vào rừng đến nay khi được các anh công an gia đình và người thân vận động tôi đã nhận thấy cái sai của mình tôi chỉ mong rằng đảng và nhà nước sẽ cho tôi một cơ hội làm lại cuộc đời

Đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Sơn La đã bắt 20 đối tượng, vận động 5 đối tượng truy nã ra đầu thú.
Kết quả đó chính là sự kiên trì vận động đối tượng truy nã qua thân nhân và gia đình.
Nhận thức được cái sai và tự giác chấp hành pháp luật, ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng.
Gia đình rất ủng hộ việc chồng tôi ra đầu thú.
Tôi thấy bây giờ chồng tôi chấp hành án thì sau này vẫn có cơ hội được trở về với gia đình, vợ con.
Tôi cũng mong Đảng, Nhà nước xem xét và giảm nhẹ tội cho chồng để sớm trở về nhà.
Quan điểm của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La và đặc biệt là phòng ma túy.
Thì là có cái quan điểm rất là rõ ràng trong cái việc là tuyên truyền, vận động.
Thứ nhất là vận động nhân dân, thứ hai nữa là vận động người thân của các đối tượng.
Gia đình của các đối tượng truy nã.
Để từ đó thì người thân của các đối tượng trao đổi thông tin lại cho các đối tượng truy nã biết được.
Chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Cũng để tuyên truyền cho các đối tượng nhận thức được cái việc hành vi phạm tội của các đối tượng.
Mà khi mà mặc dù là phạm tội về ma túy ra đầu thú thì sẽ được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi sai lầm đều phải trả giá trước pháp luật.
Nhưng nhận thức được sai lầm, ăn năn hối cải với hành vi vi phạm của mình mới thực sự quan trọng.
Đảng và nhà nước sẽ luôn mở ra một cánh cửa hy vọng.
Để những người đã từng phạm phải sai lầm có cơ hội để quay về nẻo thiện, làm lại cuộc đời.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ chiều nay, mưa lớn ở miền Trung có xu hướng giảm nhẹ và dịch chuyển vùng tâm mưa.
Và tuy có xu hướng giảm nhưng không đáng kể.
Dù cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn ở mức 3.
Nhưng Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi được dự báo cũng chỉ giảm tổng lượng mưa cao nhất trong 2 ngày tới.
Từ 800 mm xuống còn 700 mm.
Lại kết hợp với vùng áp thấp đang có xu hướng mạnh thêm.
Nên khu vực miền Trung vẫn phải đối mặt với các đợt mưa lớn và diễn biến thiên tai.
Phức tạp. Ngay tại Quảng Nam, mưa lớn trong 2 ngày qua.
Khiến nhiều tuyến giao thông bị ngập sâu, gây chia cắt tại nhiều điểm.
Khiến việc lưu thông đi lại của người dân gặp khó khăn.
Trên tuyến quốc lộ 14H qua địa bàn huyện Duy Xuyên.
Mưa lớn, nước sông Thu Bồn dâng cao đã gây ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Khiến giao thông ách tắc, việc đi lại của người dân gặp khó khăn.
Các phương tiện giao thông phải tìm hướng lưu thông khác.
Tại thành phố Tam Kỳ, mưa lớn trong chiều ngày hôm nay.
Đã gây ngập cục bộ một số khu vực trên các tuyến đường Hùng Vương, Phan Chu Trinh, Phan Bội Châu.
Nhiều tuyến đường tại các huyện miền núi Đông Giang, Tây Giang, Nông Sơn.
Bị sạt lở gây nguy hiểm, ách tắc giao thông.
Mưa lớn, nước dâng cao tại Quảng Nam đã khiến một người đàn ông.
Tại xã Bình Giang, huyện Thăng Bình bị mất tích do lật thuyền.
Nước cuốn trôi khi đi dỡ lồng cá, lực lượng chức năng đang tìm kiếm nạn nhân.
Dự báo trong 6 giờ tới, các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục có mưa to đến rất to, nguy cơ ngập lụt cục bộ.
Ở những vùng trũng thấp và ven sông tại các địa phương Núi Thành và thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã và đang sẵn sàng phương án.
Triển khai công tác cứu hộ cứu nạn, giúp dân di rời từ vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Là một trong những địa phương đang chịu thiên tai.
Ngày qua, người dân Đà Nẵng gồng mình chống lũ.
Cũng là ba đêm thức trắng của các chiến sĩ công an.
Trên đầu là mưa trắng trời như trút.
Nước, dưới chân nước dâng cao ngang ngực.
Nhưng vượt lên tất cả, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn luôn sát cánh cùng nhân dân.
Đi đến từng khu dân cư, gõ cửa từng nhà, hỗ trợ người dân kê cao đồ đạc.
Đưa người già và trẻ nhỏ đến nơi an toàn.
Đồng thời tiếp tế bánh mì, mì tôm, nước uống cho những người ở lại.
Hình ảnh các cán bộ chiến sĩ dầm mình trong nước lũ.
Sát cánh cùng nhân dân đã để lại ấn tượng tốt đẹp.
Đó là những hình ảnh từ vùng ngập sâu trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mà chúng tôi ghi nhận được trong đêm ngày 13, 14 vừa qua.
Nước liên tục dâng cao, tin nhắn, cuộc gọi cầu cứu liên tục được tiếp nhận.
Ngay lập tức, công an các phường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Dân quân, dân phòng băng qua nước lũ, kịp thời di dời người dân ra bên ngoài.
Lực lượng làm ở đây thì cũng có nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về cái địa hình ở đây.
Là không quan về địa hình, không quan về đường đi, có kiệt hẻm đồ rất nhiều.
Có nhiều nhà là bị ngập sâu và họ đóng cửa, mình kêu họ không biết luôn.
Mưa lớn, nước lũ dâng cao, mọi sự di chuyển đều trở nên khó khăn, nguy hiểm hơn.
Dẫu biết trước là hiểm nguy, nhưng các chiến sĩ công an vẫn nỗ lực tiếp cận đến khu vực sâu nhất.
Nơi người dân cần sự giúp đỡ.
Trong đó, nhiều trường hợp người già đau ốm được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Có một cụ là bị tai nạn cần phải đưa đi cấp cứu thì các lực lượng đều hỗ trợ rất là nhiệt tình.
Tôi cảm thấy rất là tin tưởng tới chính quyền và các cán bộ lực lượng vũ trang nhân dân của địa phương về.
Rất là tin tưởng, tại vì nhờ những người đó mà mình cũng an tâm hơn một phần nào trong những cái ngày mà lũ lụt thiên tai như thế này.
Chính quyền thành phố rồi phường, quận nói chung cũng tới đầy đủ rồi.
Thêm đó nữa là có quân đội nhân dân Việt Nam nữa, ở đấy những ủng hộ đấy, mà bây giờ đến nữa là cái công an nữa.
Thấy là coi như cũng đầy đủ cho chúng tôi rất mỹ mãn.
3 ngày trôi qua, đầm mình trong mưa lũ, hơn ai hết, những chiến sĩ công an phường Thanh Khê Tây.
Quận Thanh Khê, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, nơi rốn lũ của thành phố.
Là những người thấu hiểu rõ nhất nỗi vất vả của người dân.
Nỗ lực vượt lên trên tất cả khó khăn của bản thân để hỗ trợ khi dân cần, dân khó.
Dự báo những ngày tới, Đà Nẵng sẽ tiếp tục hứng chịu một đợt mưa lớn.
Cán bộ chiến sĩ tại khu vực trũng thấp có nguy cơ ngập lụt cao sẽ tiếp tục ứng trực, sẵn sàng triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Trải qua 3 ngày trực chiến thì cán bộ chiến sĩ cũng tham gia nỗ lực hết mình.
Cái việc mệt mỏi là có, nhưng mà cái tinh thần trách nhiệm với lại cái.
Tình thương bà con nhân dân đặt lên trên cao nên anh em cũng cố gắng giúp đỡ bà con hết sức mình chứ không có ngại khó khăn gì cả.
Phần trách nhiệm được giao thì công an phường sẽ thường xuyên bám sát địa bàn cũng như là làm tốt công tác dự phòng trước những cái đợt lụt.
Và tùy theo cái lượng nước thì công an phường sẽ có những cái phương án cụ thể.
Chưa hết nỗi lo này, nỗi lo khác lại đến.
Người dân vùng rốn lũ thiên tai rất cần sự giúp đỡ lúc khó khăn.
Không ai khác, những chiến sĩ công an luôn sát cánh cùng nhân dân vượt qua giai đoạn này.